Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, chiều nay ngày 24 tháng 7, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến thăm và tặng quà các bà mẹ Việt Nam anh hùng và các đối tượng chính sách ở huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã ân cần hỏi thăm sức khỏe, động viên và trân trọng cảm ơn những đóng góp, hy sinh của các bà mẹ Việt Nam anh hùng, các thương binh, liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Đồng thời biểu dương công tác đền ơn đáp nghĩa, thực hiện chính sách đối với người có công của cấp ủy Đảng, chính quyền tỉnh Long An.
Phó Chủ tịch nước đề nghị các cấp ngành địa phương cần đẩy mạnh hơn nữa việc thực hiện chính sách người có công, sớm giải quyết dứt điểm hồ sơ người có công còn tồn đọng và thường xuyên chăm lo về vật chất, tinh thần đối với các gia đình chính sách.
Đây là sự thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn tốt đẹp của dân tộc đối với những người anh hùng, liệt sĩ đã hy sinh xương máu của mình.
Cho Tổ quốc.